Chảy ECMO, tim phổi nhân tạo, lọc máu liên tục. Trước đó, Phi Nhung đã nhập viện tại Bệnh viện Gia An 115 từ ngày 15 tháng 8, nhưng tình